Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã thực hiện kiểm tra các công đoạn cuối cùng của công tác thủy lợi.
Sẵn sàng lấy nước phục vụ gieo cấy lúa vụ đông xuân 2016-2017 cho các địa phương thuộc khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã thống nhất với Tập đoàn Điện lực Việt Nam về việc điều tiết các hồ chứa nước thủy điện.
Sơn La, Hòa Bình, Thác Bà và Tuyên Quang để bổ sung dòng chảy cho hạ du, phục vụ lấy nước gieo cấy lúa vụ đông xuân 2016-2017, khu vực Trung du và đồng bằng Bắc Bộ.
Với tổng lượng nước xả khoảng 5,2 tỷ mét khối, gồm 3 đợt tổng cộng 18 ngày, bắt đầu từ 0 giờ ngày 10 tháng 1 năm 2016 đến 24 giờ ngày 13 tháng 2 năm 2016.
Theo lịch lấy nước cả ba đợt, mực nước sông Hồng tại Hà Nội sẽ được duy trì ở mức thấp nhất là 2,2 m trở lên.
Qua kiểm tra công tác chuẩn.
Lấy nước của các địa phương thì chúng tôi đánh giá là các địa phương đã rất là chủ động, tích cực, sâu sát và quyết liệt trong cái việc là chuẩn bị để mà lấy nước.
Và chúng tôi cũng đề nghị các địa phương là tiếp tục tổ chức nạo vét, khơi thông dòng chảy, tu sửa hệ thống công trình thủy lợi cũng như là sửa chữa các máy móc thiết bị và lắp đặt thêm các trạm bơm dã chiến.
Đồng thời là tích trữ nước trong các hệ thống kênh mương, nhất là hệ thống kênh chính.
Hệ thống hồ ao và những cái vùng trũng để mà trữ nước, khi mà lấy nước thì chúng ta có cái nguồn nước sẵn có.
Vụ đông xuân năm nay là năm thứ 10, khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ phải phụ thuộc vào nguồn nước xả từ các hồ chứa thủy điện.
Để bảo đảm cùng lúc hai nhiệm vụ, phục vụ đủ nước tưới cho hạ du đồng thời với cung ứng đủ điện cho nền kinh tế và đời sống.
Ngành điện đặc biệt coi trọng công tác cấp điện phục vụ cho các đợt tiếp nhận nước của các địa phương. Tất cả đã sẵn sàng chuẩn bị cho việc đổ ải.
Qua kiểm tra từ hôm qua hôm nay thì thấy là năm nay công tác chuẩn bị và phối hợp giữa ngành điện và ngành nông nghiệp là rất là tốt.
Tất cả các địa phương đều cho đến ngày hôm nay là để hoàn thành cái công tác nạo vét kênh mương, duy tu máy móc.
Công ty Điện Quảng Nam đã chỉ đạo các điện lực là đi kiểm tra các cái trạm bơm.
Thế và khi mà xảy ra các khiếm khuyết thì chúng tôi.
Cho xử lý và khắc phục ngay những cái khiếm khuyết đó để phục vụ cho cái việc mà các trạm bơm không những là bơm nước trong cái vụ mùa đông xuân mà cả trong cái việc dịp bơm nước cái chống úng lụt cái mùa mưa bão.
Tuy nhiên, theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, năm nay do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, thời tiết hanh khô hơn, chính vì vậy nhu cầu nước cho vụ đông xuân cũng sẽ cao hơn.
Bộ khuyến cáo bà con cần tranh thủ các kỳ triều cường và nguồn nước có sẵn khác để cấp nước phục vụ làm đất và gieo cấy khi điều kiện cho phép.
Đồng thời yêu cầu các địa phương báo cáo phương án lấy nước về Tổng cục Thủy lợi trước ngày 5 tháng 1 năm 2020.